Tiếp tục với một số thông tin về an ninh trật tự, khoảng 11 giờ trưa nay trên đường số 23.
Phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Xảy ra vụ cháy lớn khiến ba căn nhà liền kề bị thiêu rụi.
Thời điểm trên, lửa bất ngờ bùng phát tại một căn nhà trên đường 23, phường Hiệp Bình Chánh.
Người dân sau đó dùng các biện pháp dập lửa tại chỗ nhưng bất thành.
Do khu vực này chứa nhiều vật dụng dễ cháy. Lửa sau đó lan sang nhà dân lân cận.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy nhận tin báo, nhanh chóng điều nhiều xe chuyên dụng.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến triển khai dập lửa.
Sau hơn một giờ ngọn lửa được khống chế và dập tắt. Thống kê bước đầu nhiều tài sản.
Trong ba căn nhà liền kề đã bị thiêu rụi. Hiện nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.